Thưa quý vị, một đối tượng có hành vi mua bán trái phép ma túy với số lượng lớn.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Sơn La chủ trì.
Phối hợp với công an huyện Mộc Châu, Vân Hồ, đồn biên phòng Trường Sơn, Mộc Châu.
Và Cục Hải quan Sơn La phát hiện bắt quả tang.
Đối tượng là Mùa A Thào, trú tại huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Lực lượng chức năng thu giữ 10 bánh heroin có trọng lượng hơn 2,8 kg.
Hai điện thoại di động, một xe máy cùng một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, Thảo khai nhận mua số ma túy trên từ bên kia biên giới.
Để về bán kiếm lời, đang trên đường mang đi bán thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Cũng liên quan đến ma túy, lực lượng bộ đội biên phòng An Giang cũng vừa bắt giữ.
Một đối tượng vận chuyển gần 1 kg ma túy đá.
Vào chiều ngày 14 tháng 8, Bộ đội Biên phòng An Giang tổ chức tuần tra kiểm soát.
Tại khu vực biên giới của thành phố Châu Đốc. Thì.
Hóa nhập lậu từ biên giới Campuchia nên tiến hành truy đuổi.
Khi đến khu vực phường Châu Phú A, lực lượng chức năng yêu cầu Huỳnh Công Nhật Hóa dừng xe.
Qua kiểm tra phát hiện bên trong chiếc tv do Hóa chở có cất dấu 5 túi ni lông có chứa ma túy.
Tổng trọng lượng gần 900 gram.
Hiện đồn biên phòng Vĩnh Ngươn đã lập biên bản bắt người phạm tội quả tang.
Tạm giữ người và tăng vật để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Bị khởi tố về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhưng trong thời gian được tại ngoại để sinh con.
Huỳnh Thị Châu, chú tại quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng lại tiếp tục thực hiện thêm nhiều vụ việc lừa đảo chiếm đoạt tài sản khác.
Qua mua bán đất, Châu đã chiếm đoạt hàng chục tỷ đồng.
Tháng 1 năm 2021, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Đà Nẵng đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Khám xét nơi ở đối với Huỳnh Thị Châu về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thời điểm này, đối tượng Châu đang mang thai nên cơ quan điều tra áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bị can để phục vụ điều tra.
Tuy nhiên, trong thời gian tại ngoại, Châu tiếp tục thực hiện nhiều vụ lừa đảo khác, chiếm đoạt số tiền lớn của nhiều bị hại.
Đơn cử vào tháng 5 năm 2022, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra nhận được đơn của bị hại trú tại phường Hòa Xuân.
Quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng, tố cáo Châu đã lừa số tiền 16 tỷ đồng thông qua việc mua bán đất đai.
Sau khi thực hiện quyết định khởi tố bị can vào sáng ngày 16 tháng 8, Công an thành phố Đà Nẵng đã khám xét nơi ở của Huỳnh Thị Châu.
Tại đây, lực lượng công an thu giữ được nhiều giấy tờ tài sản có liên quan đến vụ việc.
Về đường dây cá độ bóng đá với số tiền giao dịch mỗi tháng hơn 40 tỷ đồng.
Bảy đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk ra quyết định khởi tố.
Như tin đã đưa trước đó, Công an tỉnh Đắk Lắk đã đồng loạt tổ chức triệt phá đường dây đánh bạc quy mô lớn.
Hoạt động tinh vi phức tạp do Lê Quốc Hoàng trú tại thành phố Buôn Ma Thuột cầm đầu.
Bước đầu công an đã làm rõ, đầu năm 2022, Hoàng mua một tài khoản cá độ bóng đá trên mạng.
Cùng một đối tượng không rõ lai lịch ở thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó Hoàng về chia nhỏ thành nhiều tài khoản rồi giao cho các đối tượng trong đường dây.
Hàng ngày thông qua trang mạng, các đối tượng đã tổ chức cá độ bóng đá với các con bạc trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Thưa quý vị, gần 2 tháng qua, Công an tỉnh Thanh Hóa đã thực hiện kế hoạch số 2.
Về việc tuần tra vũ trang kết hợp tuần tra nghiệp vụ, phòng ngừa tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh.
Tổ công tác liên ngành 282 được người dân trên địa bàn ủng hộ và đánh giá cao.
Về sự vào cuộc quyết liệt, chủ động phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh, ngăn chặn kịp thời các hành vi vi phạm pháp luật.
Và góp phần bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông trên địa bàn.
Tổ công tác liên ngành 282 gồm lực lượng cảnh sát hình sự, cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động, cảnh sát quản lý hành chính.
Không kể nắng mưa, đúng 21 giờ hàng ngày, tổ công tác được chia thành tuyến đường khác nhau để tuần tra vũ trang kết hợp tuần tra nghiệp vụ.
Những tuyến đường đông đúc phương tiện hay vắng bóng người đi lại đều được tổ công tác tuần tra kiểm soát.
Nhằm phát hiện xử lý các trường hợp vi phạm giao thông, tập trung vào các loại tội phạm vi phạm pháp luật về hình sự, ma túy.
Trước cái tình hình trên địa bàn Thanh Hóa nói chung và địa bàn thành phố nói riêng thì vào ban đêm.
Thì tình trạng thanh niên có biểu hiện tụ tập đua xe, lạng lách đánh võng là có cái dấu hiệu và các hoạt động tội phạm.
Thì Đảng ủy giám đốc cũng đã có cái xây dựng cái kế hoạch 282, bố trí lực lượng liên ngành và tổ chức tuần tra kiểm soát ban đêm.
Trong thời gian triển khai kế hoạch từ 1 tháng 7 đến nay thì hơn một tháng thì có thể nói là cái kết quả.
Và tình hình trật tự an toàn giao thông và tình hình tội phạm trên địa bàn Thanh Hóa.
Có thể nói có chuyển biến tích cực.
sẽ được củng cố và thực hiện nghiêm theo yêu cầu đối với bệnh truyền nhiễm nhóm a